Thanh tra Chính phủ đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2017 và phương hướng nhiệm vụ của năm 2018 ngành thanh tra.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã đến dự và chỉ đạo hội nghị.
Theo báo cáo của Thanh tra Chính phủ, năm 2017, toàn ngành đã triển khai trên 7.500 cuộc thanh tra hành chính.
Và trên 237 cuộc thanh kiểm tra chuyên ngành, phát hiện về vi phạm kinh tế gần 70 tỷ đồng.
Trên 17 ha đất, kiến nghị thu hồi trên 43 tỷ đồng và trên 4.900 ha đất.
Về công tác tiếp nhận công dân, giải quyết đơn thư khiếu nại tố cáo, công tác phòng chống tham nhũng trong năm 2017 đã được toàn ngành thực hiện nghiêm túc.
Tuy nhiên, vẫn còn hiện tượng chồng chéo khi tiến hành các cuộc thanh tra, chất lượng một số cuộc thanh tra chưa cao.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình ghi nhận nỗ lực của toàn ngành thanh tra trong năm 2000.
Đồng thời đề nghị trong năm 2018, ngành thanh tra cần đổi mới công tác theo hướng tăng cường thanh tra chuyên đề, giảm thanh tra vụ việc.
Đặc biệt chú trọng công tác tạo khung pháp lý đầy đủ cho ngành thanh tra.
Kịp thời tham mưu cho Chính phủ chỉ đạo xử lý các vi phạm phát hiện qua thanh tra.
Việc này là thanh tra phải làm hết cái chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn rồi cái thẩm quyền của mình do luật thanh tra đề ra.
Và đó là có những cái yêu cầu.
Kiến nghị phải xử lý cá thể hóa trách nhiệm của những cái người vi phạm, trong đó kể cả những người đứng đầu.
Có những cái vụ việc xác định rõ dấu hiệu tội phạm rồi.
Chuyển qua nhưng mà cơ quan thanh tra kết luận rất là chung chung, không chỉ rõ.
Cơ quan điều tra gửi cơ quan điều tra, không gửi viện kiểm sát.
Viện kiểm sát không biết.
Rồi đến khi là sau nhiều năm lục lại thì thấy là phải xử lý hình sự.
Chúng ta vừa qua đã.
Chưa kiên quyết, chưa thực hành hết cái chức năng nhiệm vụ của mình.
Còn nể nang, thậm chí là có dư luận là bao che tiêu cực.
Cho nên đề nghị các đồng chí phải hết sức là quyết liệt.
Phó Thủ tướng cũng nhấn mạnh, trong năm 2018, các cơ quan liên quan cũng cần xác định rõ mục đích thanh tra.
Nắm kỹ chính xác khách quan, xác minh thận trọng các khiếu kiện của người dân để giải quyết hiệu quả từ cấp địa phương, tránh khiếu kiện kéo dài của người dân.
Ngành thanh tra.
Cần nhanh chóng hoàn thiện dự thảo luật phòng chống tham nhũng sửa đổi, trình Quốc hội thông qua để thực hiện tốt hơn công tác quản lý nhà nước về phòng chống tham nhũng.